Bác sĩ Diệp Trọng Khải, trưởng khoa nội thần kinh Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, vừa tiếp nhận một bệnh nhân nhập viện khi đang tưới cây thì đột ngột ngã, liệt nửa người.
Theo đó, bệnh nhân là ông LVN, 60 tuổi, ngụ tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi nhập viện 30 phút, ông đang tưới cây thì đột ngột ngã. Ông tiếp tục đứng dậy vào bới cơm thì xuất hiện triệu chứng nói đớ.
Liệt dây thần kinh 7 trung ương trái, liệt nửa người trái, sức cơ 3 trên 5, thang điểm NIHSS 10 điểm, điểm càng cao, nguy cơ tàn tật càng nặng.
Qua khai thác bệnh sử cho thấy, bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp, hút thuốc nhiều năm và từng đột quỵ cách đây 2 năm, song không để lại di chứng.
Kết quả chụp CT scan não chẩn đoán đột quỵ nhồi máu não bán cầu phải giờ thứ nhất.
May mắn, người bệnh nhập viện trong thời gian vàng là 4 đến 5 giờ đầu nên được chỉ định điều trị bằng thuốc tiêu sợi huyết.
Sau dùng thuốc, bệnh nhân ổn định, sức cơ nửa người trái cải thiện 4 trên 5, NIHSS giảm còn 4 điểm, mạch máu được tái thông.
Xử trí ban đầu thành công, ông được chuyển qua đơn vị đột quỵ, khoa nội thần kinh tiếp tục theo dõi và điều trị.
Sau 24 giờ, bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc tốt, giọng nói rõ, sức cơ 5 trên 5, sức khỏe hồi phục.
Đây là một ca bệnh hiếm được cứu sống kịp thời.
Bác sĩ Trọng Khải cho biết, đột quỵ là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tổn thương nghiêm trọng, tàn tật nặng nề, thậm chí tử vong nếu không.
Phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh nhân đột quỵ nhồi máu não không được can thiệp kịp thời sẽ hôn mê, ngừng thở nhanh chóng.
Điều trị bằng phương pháp tiêu sợi huyết, làm tan cục máu đông, không cần phẫu thuật hay can thiệp.
Tuy nhiên, thuốc tiêu sợi huyết chỉ có tác dụng với người bệnh trong 4 đến 5 giờ đầu khởi phát triệu chứng.
Chia sẻ về đột quỵ não, Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Mạnh Cường, Phó Viện trưởng Viện Tim mạch Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Thì đột quỵ não, chúng tôi xin nhấn mạnh là đột quỵ não để tránh nhầm với một số các thuật ngữ khác.
Mà trước đây chúng ta thường gọi là tai biến mạch não. Vâng, là cái tình trạng có những biến đổi thần kinh đột ngột do cái mạch não bị tắc nghẽn hoặc bị chảy máu gây ra.
Trong trường hợp mà đột quỵ mà do tắc nghẽn mạch não thì người ta gọi là đột quỵ nhồi máu não hay là gọi nhồi máu não cấp.
Trong trường hợp mà đột quỵ.
Mà do xuất huyết não thì người ta gọi là đột quỵ xuất huyết não hay là xuất huyết não cấp tính.
Thì trong tai biến mạch não, tức là đột quỵ não, thì có đến hơn 80% các trường hợp bệnh nhân là bị đột quỵ nhồi máu não cấp.
Và chỉ khoảng 15 cho đến 17% các trường hợp là xuất huyết não.
Để mình phát hiện sớm đột quỵ. Phát hiện sớm đột quỵ thì chúng ta chỉ cần nhớ là như thế này.
Đột ngột chúng ta cảm thấy là miệng.
Đầu tiên là tự người bệnh cảm thấy là nói hơi khó. Đấy, nói hơi khó.
Và khi quan sát có thể soi gương thấy là mặt mình hơi bị lệch.
Và đồng thời là tay của mình nâng lên khó khăn, chân của mình thì cũng di động cũng khó khăn.
Và đấy là cái dấu hiệu người ta tóm tắt bằng mấy chữ là từ FAST, FAST và chữ P cuối cùng.
Fast trong tiếng Anh.
Chữ T cuối cùng tức là thời gian, time.
Tức là phải phát hiện rất nhanh và có sự xử trí can thiệp của y tế để người bệnh tránh những cái di chứng là hậu quả của đột quỵ.
Nếu mà chúng ta phát hiện bệnh nhân sớm, bị đột quỵ sớm trong vòng khoảng 3 giờ đến 4 giờ rưỡi.
Chúng ta đến một cơ sở y tế.
Có khả năng chụp cắt lớp sọ não.
Và có năng lực sử dụng các thuốc tiêu sợi huyết đường tĩnh mạch.
Thì có thể là bệnh nhân sẽ có thể khỏi hoàn toàn, không để lại di chứng.
Các bác sĩ khuyến cáo khi có người biểu hiện của nhồi máu cơ tim cấp như đau tức ngực, khó thở hoặc đột quỵ não như méo miệng.
Đi lại khó khăn, yếu liệt, rối loạn ngôn ngữ, tri giác, cần nhanh chóng đưa đến các cơ sở y tế có chuyên khoa thần kinh và tim mạch gần nhất.
Để được can thiệp cấp cứu kịp thời.